Tại Hà Nội, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương đã tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm thành lập Trung tâm Hemophilia.
Và tổng kết chương trình Liên minh toàn cầu vì sự phát triển.
Tại Việt Nam, ước tính có khoảng trên 30.000 người mang gen hemophilia.
Người mắc các bệnh rối loạn chảy máu, trong số đó mới chỉ có chưa tới 60% bệnh nhân được chẩn đoán và điều trị.
Với những nỗ lực trong suốt 20 năm qua, từ chỗ chỉ mới quản lý gần 60 người bệnh.
Trung tâm Hemophilia thuộc Viện Huyết học Truyền máu Trung ương hiện quản lý và điều trị gần 2.000 người bệnh.
Cung cấp các dịch vụ chăm sóc toàn diện cho người bệnh hemophilia.
Bên cạnh đó, chương trình Liên minh toàn cầu vì sự phát triển do Liên đoàn Hemophilia Thế giới tài trợ.
Được triển khai tại Việt Nam từ tháng 9 năm 2016, đã giúp phát hiện gần 900 bệnh nhân mới trên toàn quốc.
Nâng cao năng lực cung cấp dịch vụ và chuyên môn của các trung tâm điều trị hemophilia.
Viện trợ gần 7 triệu đơn vị yếu tố cô đặc, phát triển các tổ chức hội dành cho người bệnh.
Và triển khai hệ thống đăng ký quốc gia để quản lý, theo dõi người bệnh.